Phát biểu ngày hôm nay tại buổi tiếp các tập đoàn doanh nghiệp Hàn Quốc đang đầu tư tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao các doanh nghiệp của Hàn Quốc.
6 tháng qua, mặc dù bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, nhưng với sự cố gắng của chính phủ.
Các bộ ngành địa phương, cộng đồng doanh nghiệp, nhân dân Việt Nam.
Trong đó có sự cố gắng của các nhà đầu tư Hàn Quốc, thế nên Việt Nam đã đạt được tăng trưởng dương.
Thủ tướng nêu rõ nền kinh tế Việt Nam có độ mở lớn, tham gia nhiều hiệp định thương mại.
Chính phủ Việt Nam sẽ làm hết sức mình để thu hút đầu tư Hàn Quốc với chất lượng cao hơn nữa.
Thay mặt đoàn, Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Park No Wan chuyển lời thăm hỏi của Tổng thống Hàn Quốc.
Tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đánh giá cao sự chỉ đạo điều hành của chính phủ và sự đoàn kết của nhân dân Việt Nam.
Trong phòng chống dịch COVID-19, nhấn mạnh các doanh nghiệp tham gia cuộc gặp này đều là những tập đoàn lớn của Hàn Quốc.
Đóng góp tích cực vào giao lưu kinh tế giữa hai quốc gia.
Đại diện các tập đoàn doanh nghiệp Hàn Quốc đã kiến nghị chính phủ tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa trong đầu tư.
Đánh giá cao ý kiến của các tập đoàn doanh nghiệp nước bạn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ giải quyết các khó khăn tồn tại là trách nhiệm của chính phủ Việt Nam.
Thời gian tới, Việt Nam mong muốn thu hút nhiều hơn nữa các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Khuyến khích các hoạt động hợp tác nghiên cứu, phát triển sản phẩm và sản xuất kinh doanh.